Thực hiện đề án phát triển thủy sản, ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn đã phối hợp với các địa phương đẩy mạnh chương trình khuyến ngư, đưa tiến bộ khoa học kỹ thuật vào nuôi trồng thủy sản.
Đến nay, tỉnh Yên Bái đã duy trì hơn 1.500 lồng cá các loại. Phấn đấu đến cuối năm 2019, sản lượng cá ước đạt 180.000 tấn, ước tính mang lại hàng trăm tỷ đồng mỗi năm.
Theo đó, những địa phương có lợi thế về nuôi cá chủ yếu tập trung ở huyện Yên Bình, nơi có thuận lợi về diện tích mặt nước hồ Thác Bà với 1.345 lồng cá, huyện Trấn Yên 51 lồng, huyện Lục Yên 51 lồng, huyện Văn Yên 25 lồng, huyện Mù Cang Chải 26 lồng và thành phố Yên Bái 16 lồng.
Trong năm 2019 sẽ dự kiến đóng mới hơn 200 lồng cá theo kế hoạch. Ngoài việc vận động khuyến khích người dân tận dụng mặt nước để nuôi trồng thủy sản, ngành nông nghiệp còn phối hợp với lực lượng chức năng.
Bảo vệ nguồn lợi thủy sản, kịp thời ngăn chặn các đối tượng khai thác thủy sản trái phép, tiếp tục chỉ đạo các cơ sở sản xuất giống chuẩn bị hơn 10 triệu con giống để phục vụ cho việc nuôi trồng của người dân.